Gần một tháng nay, người dân các xã vùng biển huyện Quảng Trạch và thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình vui mừng.
Vì được mùa ruốc với sản lượng lên tới hàng chục tấn ruốc mỗi ngày.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của sự cố môi trường biển nên giá bán con ruốc không được cao như những năm trước.
Tại bãi biển phường Quang Thọ, thị xã Ba Đồn, những ngày này tấp nập người ra biển để kéo ruốc.
Mặc dù giá ruốc giảm một nửa so với những năm trước, nhưng năm nay được mùa.
Nên các ngư dân ở đây cũng có thêm thu nhập trong thời điểm khó khăn hiện nay.
Theo người dân, mùa ruốc biển bắt đầu từ khoảng tháng 4 đến tháng 8.
Dịp này trung bình mỗi ngày, một hộ gia đình có thể khai thác được khoảng từ 5 đến 8 tạ ruốc. Vừa rồi thì ruốc có nhưng mà một số đánh về đó là không dám đánh, không dám đánh bắt. Nhưng mà vừa rồi tôi nghe trên đài có nói là tức là cái ruốc, cái khuyết là được công ty chi ở Đà Nẵng.
Huyện Quảng Trạch đã lấy mẫu ruốc đưa đi xét nghiệm và kết quả cho thấy các chỉ số đều an toàn.
Trong lúc bà con ngư dân vùng biển bãi ngang đang gặp khó khăn trong việc xa khơi đánh bắt.
Thì việc được mùa ruốc cũng giúp cho bà con phần nào có thêm động lực để bám biển.